Là địa phương có lợi thế so sánh về khí hậu thổ nhưỡng phù hợp để phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Với nhiều loại nông sản giá trị, Lâm Đồng đã và đang quan tâm đầu tư xây dựng, phát triển thương hiệu cho các đặc sản của địa phương.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều trăn trở trong việc lan tỏa những thương hiệu này.
Theo số liệu công bố tại Hội nghị phát triển thương hiệu tỉnh Lâm Đồng mới đây.
Hiện địa phương đã xây dựng được 24 thương hiệu và xác lập quyền sở hữu trí tuệ cho 21 sản phẩm đặc trưng.
Thế mạnh của địa phương, gồm 13 nhãn hiệu chứng nhận và 8 nhãn hiệu tập thể.
Với những thương hiệu nổi tiếng như hoa Đà Lạt, rau Đà Lạt, trà Blau, tơ lụa Bảo Lộc.
Đó là điều kiện cần và đủ để tham gia chuỗi giá trị toàn cầu.
Thương hiệu nông sản tham gia chuỗi giá trị toàn cầu thì thương hiệu là một trong bốn nội hàm để ra cái xúc tiến.
Đây là một điều kiện để chúng ta rà soát lại trong thời gian qua.
Chúng ta thực hiện quyết định 2516 và kế hoạch 5117 về cái xây dựng và phát triển thương hiệu.
Đà Lạt kết tinh cái vụ thực lành để góp phần cho chúng ta rà soát để đánh giá lại những kết quả đạt được trong thời gian qua.
Tìm những giải pháp để chúng ta phát triển xây dựng thương hiệu nông sản Lâm Đồng tham gia chuỗi giá trị toàn cầu trong thời gian tới.
Tuy nhiên, qua thời gian xây dựng và quảng bá thương hiệu đặc sản Lâm Đồng.
Nhiều chuyên gia, nhà quản lý và doanh nghiệp đã chỉ ra hàng loạt hạn chế, khó khăn cần được tháo gỡ.
Như việc cấp quyền sử dụng nhãn hiệu cho tổ chức cá nhân còn ít, đăng ký nhãn hiệu bảo hộ nước ngoài còn hạn chế.
Sau một quá trình khảo sát của thị trường á, thì cũng có khoảng cỡ 60% là thị trường là biết đến cái thương hiệu này.
Nhưng còn có khoảng 40% là thị trường là vẫn chưa biết đến cái thương hiệu này.
Mà chỉ nghĩ đây là như một câu slogan của doanh nghiệp.
Cho nên là về cái vấn đề này là quan tâm là tốt rồi đó.
Nhưng mà để mà muốn tốt hơn nữa thì cần phải quảng bá rộng rãi.
Để cho nhiều người tiêu dùng có thể biết tới nữa.
Hiện có 293 tổ chức cá nhân tại Lâm Đồng được cấp quyền sử dụng 21 nhãn hiệu đã xác lập sở hữu trí tuệ trên.
Nhưng làm thế nào để quản lý tốt, đứng vững và phát triển trong thời toàn cầu hóa rất cần sự vào cuộc đồng bộ từ nhiều phía.